Chiều 18 tháng 7, đồng chí Trần Thanh Mẫn cùng đoàn công tác đã trao tặng nhà đại đoàn kết cho các gia đình chính sách tiêu biểu tại tỉnh Nghệ An.
Trước đó, đồng chí Trần Thanh Mẫn cùng đoàn công tác đã đến dâng hoa dâng hương tại đền Trung Sơn, đền Gia Tiên, Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Dâng hoa dâng hương tại khu di tích quốc gia đặc biệt Kim Liên, huyện Nam Đàn và tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ tại khu di tích lịch sử Truông Bồn, huyện Đô Lương.